hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào đêm ngày 18 tháng 2, Dương Quang Bình với biểu hiện không bình thường tại nơi đối tượng này đang sinh sống.
Sau khi tự châm lửa đốt chiếc xe máy của mình trước cửa nhà, Dương Quang Bình cầm theo dao phá mái tôn trèo vào nhà em gái, đâm em rể là anh Vũ Mạnh Dũng tử vong tại chỗ.
Cả em gái Bình và nhiều người trong gia đình đã bị đối tượng khống chế.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã khẩn trương triển khai lực lượng xuống hiện trường để giải cứu các nạn nhân bị khống chế, đồng thời bắt giữ đối tượng gây án, không để đối tượng tiếp tục gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Được biết Bình có tiền sử tâm thần, chữa trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 7 tháng 8 năm 2000.
Còn với hành vi.
và cũng vào chiều ngày hôm qua thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phú yên
Điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam, tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của hai cán bộ huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên có sai phạm về quản lý đất đai.
Tại trụ sở thị trấn Hiệp Hòa Trung, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nơi ở của đối tượng Nguyễn Văn Tiên, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đông Hòa, hiện giữ chức bí thư thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Nguyễn Văn Tiên bị khởi tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai do có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi được giao, biết rõ quy định pháp luật phải thẩm định hồ sơ xin chuyển mục đích.